Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Liễu, trú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định tù chung thân về tội danh trên.
Ngoài mức án tù, bị cáo Nguyễn Thị Liễu còn phải hoàn trả số tiền hơn 50 tỷ đồng đã chiếm đoạt của các bị hại.
Theo cáo trạng, vào năm 2007, Nguyễn Thị Liễu thành lập doanh nghiệp tư nhân thương mại Hữu Tình.
Kinh doanh đa ngành nghề. Liễu vay nợ ngân hàng và nhiều người dân để mở rộng kinh doanh.
Nhưng làm ăn thua lỗ kéo dài, đến năm 2009 thì không còn khả năng trả nợ.
Tổng cộng trong vòng 3 năm từ năm 2010 đến năm 2013, Liễu đã vay của 8 công dân với số tiền trên 56 tỷ đồng.
Liễu chỉ sử dụng trả gốc trả lãi trên 5 tỷ đồng, còn lại chiếm đoạt hơn 50 tỷ đồng.